Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến thăm và làm việc với cán bộ Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ năm 2016 và phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2017.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải biểu dương những kết quả ngành tòa án thành phố Hà Nội đã đạt được.
Trong bối cảnh số vụ án vụ việc tăng, số biên chế thẩm phán giữ nguyên, nhưng đội ngũ cán bộ toàn ngành tòa án đã hoàn thành nhiệm vụ.
Tỷ lệ các loại án được giải quyết đạt cao, chiếm gần 97.
Tuy nhiên, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị cần tập trung khắc phục, có những giải pháp để hạn chế các bản án phải hủy.
Sửa do lỗi chủ quan hay một số bản án tuyên chưa rõ ràng do nguyên nhân chủ quan về trình độ của thẩm phán hoặc sự chồng chéo của quy định pháp luật.
Đồng thời, chú trọng việc kiểm tra chéo, kiểm soát lẫn nhau để bảo đảm không để xảy ra oan sai hay lọt tội phạm.
Thường xuyên tổ chức rút kinh nghiệm trong công tác xét xử gắn với cải cách hành chính.
Lắng nghe các thông tin phản hồi từ phía người dân để kịp thời điều chỉnh những vấn đề còn bất cập.